Khi âm mưu tiến hành hai cuộc bạo loạn tại Tây Nguyên vào các năm 2001 và 2004 bị thất bại.
Các tổ chức phun rô lưu vong tại Mỹ tích cực sử dụng chiêu bài lừa phỉnh đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên vượt biên.
Để sang Mỹ hoặc Canada dưới sự bảo hộ của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Về bản chất, đây là trò lừa bịp nhằm tuyển lựa những thành phần cốt cán, phục vụ mục đích chống phá lâu dài của chúng.
Trước viễn cảnh về một cuộc sống sung túc.
Mà các đối tượng Phun Rô lưu vong dựng lên. Không ít đồng bào đã tin và lén lút vượt biên theo chúng.
Hành trình khốn khổ của họ qua câu chuyện của những con người may mắn được trở về nước.
Sẽ là nội dung chính mà chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Lai, nơi mà người ta chứng kiến rất nhiều cuộc đoàn tụ trong nước mắt.
Người đàn ông này đã từng không tin rằng sẽ có ngày được gặp lại những đứa con, đứa cháu của mình.
Kể từ khi chúng lặng lẽ bỏ buôn làng ra đi theo lời dụ dỗ của Phun Rô Lưu Vong.
Còn đối với những người may mắn được trở về Việt Nam lần này, hành trình đến với cuộc sống tưởng như thiên đường ở một nước thứ ba giờ trở thành nỗi ám ảnh sợ hãi sau khi nếm trải những tháng ngày lưu lạc ở xứ.
người đàn ông này đã từng không tin rằng sẽ có ngày được gặp lại những đứa con đứa cháu của mình kể từ khi chúng lẳng lẽ bỏ muôn làng ra đi theo lời dỗ của phun rô lưu vong
Không từ bỏ ảo tưởng về một nhà nước đề ga tự trị tại Tây Nguyên.
Từ đầu năm 2014, các tổ chức phun rô lưu vong tại Mỹ đẩy mạnh các hoạt động lôi kéo.
Rủ rỗ người đồng bào dân tộc thiểu số vượt biên sang Campuchia và Thái Lan.
Lợi dụng đời sống còn nhiều khó khăn và đánh trúng tâm lý mong muốn thoát khỏi đói nghèo.
Của một bộ phận đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Từ năm 2014 đến nay, Phun Rô Lưu Vong đã lôi kéo hàng ngàn người thuộc 5 tỉnh Tây Nguyên xuất cảnh trái phép.
Chúng lừa bịp rằng sau khi vượt biên sẽ được Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Hoặc các tổ chức nhân quyền hỗ trợ đưa sang Bỉ hoặc Canada để tận hưởng cuộc sống giàu có sung túc.
Về bản chất.
Đây là hoạt động lôi kéo đồng bào của các phần tử Phun Rô nhằm tập hợp lực lượng.
Tuyển chọn và đào tạo những thành phần cốt cán để chống phá lâu dài.
Trong 2 năm 2014 và 2015, hơn 600 đồng bào dân tộc thiểu số ở các tỉnh Tây Nguyên.
Đã vượt biên sang Campuchia và Thái Lan.
Thống kê mới đây của công an tỉnh Đắk Lắk cho thấy.
Trong 5 năm gần đây, địa phương này có 321 người dân tộc thiểu số vượt biên.
Hơn 80 người may mắn được hồi hương và còn gần 200 người bị giam giữ.
Hoặc ở trong các khu tị nạn của Campuchia và Thái Lan với mức sống tối thiểu.
Thông qua các hoạt động kích động và tổ chức vượt biên.
Tạo cái sự bất ổn trong vùng dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk nói riêng và Tây Nguyên nói chung.
Thứ hai là thông qua cái việc kích động tổ chức lôi kéo đồng bào dân tộc thiểu số vượt biên.
Thì chúng sẽ lựa chọn, tìm chọn, lừa bịp.
Huấn luyện một số các đối tượng mà có nhận thức tư tưởng chính trị lệch lạc, sai trái.
Và còn cái tư tưởng thù địch chống đối để tạo dựng một cái lực lượng chống phá lâu dài vào trong nội địa.
Và cái thứ ba là thông qua đó thì chúng vu cáo là chính quyền tỉnh.
Có những cái hoạt động đàn áp người dân tộc thiểu số, đàn áp tôn giáo, vi phạm tự do tôn giáo.
Để xuyên tạc chống phá ta trên trường quốc tế và tạo cớ cho các tổ chức cá nhân thù địch với Việt Nam tổ chức các hoạt động chống phá.
Viễn cảnh về một cuộc sống sung sướng do những kẻ bên kia bán cầu vẽ ra.
Bỗng hóa thành địa ngục với những người nhẹ dạ cả tin và nghe theo.
Hành trình đến với miền đất hứa của họ bị chặn đứng khi vừa đặt chân tới Campuchia và Thái Lan do nhập cảnh trái phép.
Không có giấy tờ hợp pháp nên nhiều người bị cơ quan chức năng Thái Lan giam giữ tại trại giam EDC.
Số còn lại phải sống chui lùi vì lo sợ bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Nhiều người được đưa vào các khu tị nạn mà chưa biết số phận của mình sẽ đi về đâu.
được đưa vào các khu tị nạn mà chưa biết số phận của mình sẽ đi về đâu
Thì trong những năm gần đây nói chung là giảm về cái tần suất.
Chứ không thường xuyên liên tục và tổ chức vượt biên với cường độ cao như những cái giai đoạn mà mới xảy ra các cái vụ biểu tình bạo loạn 2001.
Tuy nhiên, riêng trong năm 2019 thì qua theo dõi chúng tôi nhận thấy rằng là những cái hoạt động này có chiều hướng gia tăng.
Giữa năm 2018, Emien Eban nhận được điện thoại từ một người chưa quen biết ở nước ngoài.
Tên này khoác lác rằng.
Rất nhiều người thượng ở Tây Nguyên đã được Thắng đưa sang Mỹ và sống sung túc.
Dụ dỗ Y Miên vượt bên sang Thái Lan để đi đến miền đất hứa.
Viễn cảnh về cuộc sống giàu có khiến Y Miên bán hết hồ tiêu và những đồ có giá trị nhất trong nhà.
Có chồng thì số tiền gần 20 triệu đồng.
Tháng 8 năm 2018, Y Miên bỏ vợ con gia đình sang Thái Lan theo sự hướng dẫn của đối tượng.
Khi đặt chân lên tới xứ sở Chùa Vàng.
Toàn bộ số tiền anh mang theo bị chúng lừa lấy sạch. Không có giấy tờ hợp pháp.
Y Miên bị cảnh sát Thái Lan phát hiện, bắt giam hơn 6 tháng.
Tháng 3 năm 2019, anh may mắn được Đại sứ quán Việt Nam bảo lãnh trở về.
Đối với người đàn ông này, đó thực sự là cơn ác mộng, nỗi sợ hãi ám ảnh suốt cuộc đời.
Những giọt nước mắt hạnh phúc của ngày đoàn tụ gia đình, của những người may mắn được trở về.
Và những giọt nước mắt cay đắng tủi nhục của những người đang phải lưu lạc nơi đất khách.
Nó có một điểm chung, bởi đều là hệ quả từ một niềm tin mù quáng.
Còn với Phun Rô Lưu Vong, chúng ngày càng lộ rõ bản chất xấu xa của những kẻ quay lưng lại với Tổ quốc, phản bội lại chính đồng bào của mình.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.